Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Và biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư.
Theo đó, thị thực điện tử được cấp qua hệ thống giao dịch điện tử, có giá trị nhập cảnh một lần, thời hạn không quá 30 ngày.
Việc thí điểm cấp thị thực điện tử áp dụng đối với công dân của nước có đủ điều kiện sau đây: có quan hệ ngoại giao với Việt Nam, phù hợp với chính sách phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của Việt Nam trong từng thời kỳ, Cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam. không làm phương hại đến quốc phòng, an ninh và trật tự an toàn xã hội của Việt Nam. Có ý kiến đề nghị nêu rõ hơn lý do thay đổi quy trình, thẩm quyền.
Điều kiện cấp thị thực điện tử so với quy định cấp thị thực trong luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh. Chính phủ quyết định danh sách các nước có công dân được thí điểm cấp thị thực điện tử, danh sách các cửa khẩu cho phép người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh bằng thị thực điện tử.
Ngoài ra, người nước ngoài được cấp thị thực điện tử phải có hộ chiếu và không thuộc các trường hợp chưa cho nhập cảnh quy định tại điều 21 của Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam. Cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam. Ủy ban Thường vụ Quốc hội thấy rằng tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng An ninh và báo cáo lý do.
Việc thí điểm cấp thị thực điện tử được thực hiện trong thời hạn 2 năm kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2017.
chính phủ báo cáo quốc hội kết quả thực hiện nghị quyết này tại kỳ họp cuối năm hai nghìn mười chín
Ngay sau đó, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư.
Theo đó, luật quy định nghề kinh doanh dịch vụ ngân hàng mô, kinh doanh dịch vụ thực hiện kỹ thuật mang thai hộ là ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Một số ngành nghề như dịch vụ tổ chức dạy thêm, học thêm không được quy định là ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.